Tổng giám đốc WHO ông Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết, tỷ lệ xét nghiệm và giải trình tự cao hơn rất quan trọng để giới khoa học.
Tìm hiểu các biến thể có và xác định những biến thể mới xuất hiện, ông Tedros chia sẻ.
Chúng tôi đang nghiên cứu một số dòng của Omicron bao gồm BA2, BA4 và BA5 và một tái tổ hợp khác được tạo thành từ BA1 và BA2.
Tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật chương trình y tế khẩn cấp của WHO, thông báo các dòng virus mới nhất BA4 và BA5 đã được ghi nhận ở Nam Phi và một số nước châu Âu.
Bà Maria Van Kerkhove nhấn mạnh.
Hiện có dưới 200 trình tự mang các biến thể trên, chúng tôi dự đoán điều này sẽ thay đổi.
Chúng tôi đang theo dõi rất chặt chẽ để xem có bất kỳ sự gia tăng nào hay không.
Cho đến nay chúng tôi chưa thấy bất kỳ thay đổi nào trong dịch tễ học hoặc mức độ nghiêm trọng.
Giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO, Michael Ryan, cảnh báo khi virus tiếp tục phát triển, thế giới không thể mất dấu vết của virus.
Việc số ca mắc thấp hơn không có nghĩa là rủi ro thấp hơn, vì vậy không nên lơ là đối với COVID-19.
Trước lo ngại về khả năng virus SARS-CoV-2 có thể thay đổi nhiều đến mức.
Né tránh được khả năng miễn dịch hiện có, nhà khoa học hàng đầu của WHO, tiến sĩ Soumya Swaminathan cũng nhận định.
Các dòng phụ và tái tổ hợp sẽ tiếp tục xuất hiện và thế giới phải đầu tư vào các giải pháp cải tiến như vaccine mới.
Cho đến hiện tại, hai dòng biến thể mới BA4 và BA5 mới xuất hiện vẫn đang được theo dõi sát sao về sự gia tăng trình tự gen.
Tuy nhiên, kết quả chưa cho thấy mức độ nghiêm trọng hơn hoặc có thể truyền nhiễm nhanh hơn các dòng virus khác thuộc biến thể Omicron.
Mặc dù vậy, WHO vẫn luôn cảnh báo nguy cơ cao từ các biến thể của virus corona và chưa thể coi đây là một bệnh đặc hữu khi COVID-19 vẫn còn gây tử vong.
Đặc biệt, đối với những người chưa tiêm chủng không được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe và thuốc chống virus.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo cách tốt nhất để bảo vệ sức khỏe trong giai đoạn dịch bệnh là tiêm chủng và đeo khẩu trang, giữ môi trường thoáng khí.